Hội thảo quy tụ nhiều nhà Việt Nam học và học giả quốc tế đến từ 30 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Báo cáo với Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, đại diện đoàn đại biểu cho biết.
Hội thảo cũng là diễn đàn để các nhà khoa học công bố những kết quả nghiên cứu về Việt Nam trước các nhà Việt Nam học của nhiều quốc gia.
Các kết quả nghiên cứu được trao đổi cởi mở, thẳng thắn, giúp cho giới Việt Nam học nhận thức đầy đủ hơn về Việt Nam qua hơn 800 báo cáo.
Trong đó có 150 báo cáo của các học giả quốc tế.
Tiếp đó, các học giả trong và ngoài nước đã trực tiếp báo cáo về đồng chí Tổng Bí thư những kết quả nghiên cứu, thử nghiệm, đề xuất những giải pháp.
Và kiến nghị những điều cần điều chỉnh bổ sung nhằm hướng tới mục tiêu xây dựng và phát triển Việt Nam trong giai đoạn sắp tới trên 6 lĩnh vực.
Bao gồm ngoại giao, hợp tác và hội nhập quốc tế, nguồn lực văn hóa, giáo dục và phát triển nguồn nhân lực, chuyển giao tri thức và công nghệ, kinh tế, biến đổi khí hậu.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng hoan nghênh các học giả tham dự hội thảo lần này mang đến những tình cảm nồng hậu, gắn bó với Việt Nam, đem thế giới đến với Việt Nam và đưa Việt Nam gắn với hình ảnh thế giới.
Tổng Bí thư nhấn mạnh.

các quý vị thảo luận tại các buổi sinh hoạt trong hội thảo này sẽ được tập hợp tại các cơ quan có trách nhiệm của việt nam